Ngày 30 tháng 3, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Đã có buổi trao đổi thông tin với báo chí về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bí thư Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố hỗ trợ cho người mất thu nhập do dịch.
Sẽ làm giảm tương đương khoảng 25% tổng thu nhập của thành phố dành ra.
Để hỗ trợ cho người mất lao động.
Đây thực sự là sự chia sẻ với người lao động trong thời gian khó khăn.
Theo Bí thư Nguyễn Thiện Nhân, hiện nay Việt Nam nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh đang kiểm soát khá chặt chẽ tình hình dịch bệnh COVID-19.
Hiện nay, tp hcm tiếp tục rà soát, cập nhật phương án phòng chống dịch trên địa bàn.
Trong đó bảo đảm sẵn sàng mọi điều kiện về vật chất, con người cho mọi tình huống.
Và có thể ứng phó ngay lập tức khi có tình huống khẩn cấp xảy ra trên địa bàn.
Tuy nhiên, để kiểm soát dịch bệnh tốt hơn, cụ thể trong thời gian vàng chống dịch.
Bí thư cũng tiếp tục đưa ra lời kêu gọi người dân thành phố hãy sống khác.
Như sống tiết kiệm, ít đi lại, dốc sức giúp cả nước không vượt ngưỡng 1.000 ca bệnh.